Mùa xuân là mùa bùng phát mạnh các bệnh đường hô hấp đối với trẻ em, trong đó có bệnh ho gà.
Bộ Y tế khuyến cáo để phòng chống bệnh ho gà, các gia đình cần đưa trẻ đi tiêm vaccine phòng bệnh đủ liều, đúng lịch.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cảnh báo do thời tiết se lạnh, độ ẩm cao nên mùa xuân là mùa bùng phát mạnh các đường về hô hấp.
Đặc biệt là với trẻ em, trong đó có bệnh ho gà.
Từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận 82 trường hợp mắc ho gà tại các tỉnh phía Bắc.
Trong đó Hà Nội có số ca mắc cao nhất với 21 trường hợp, một ca tử vong.
Trong một tháng qua, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Nghệ An đã tiếp nhận điều trị cho 23 trẻ.
Trẻ mắc ho gà phần lớn là dưới 2 tháng tuổi, chưa có khả năng miễn dịch.
Bệnh ho gà lại là một bệnh nhiễm khuẩn cấp tính đường hô hấp, có thể lây truyền do tiếp xúc trực tiếp qua đường hô hấp.
Do đó, Bộ Y tế khuyến cáo để phòng chống bệnh ho gà, các gia đình cần đưa trẻ đi tiêm vaccine phòng bệnh đủ liều, đúng lịch.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh ho gà, phải cho trẻ nghỉ học, cách ly và đưa đến cơ sở y tế để khám và điều trị kịp thời.